Trong nỗ lực phục vụ nhân dân tốt hơn, Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức tập huấn trực tuyến cho công an các phường, xã, thị trấn và công an các quận, huyện, thành phố Thủ Đức về dịch vụ công trực tuyến.
Hiện nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã nâng cấp độ dịch vụ công trực tuyến từ mức độ 3 lên mức độ 4 trên cổng dịch vụ Bộ Công an.
Nhằm nâng cao cập nhật, thay đổi, điều chỉnh về thủ tục hành chính, dịch vụ công trực tuyến được vận hành thông suốt.
Đáp ứng các yêu cầu về chức năng kỹ thuật theo quy định, hướng dẫn người dân, doanh nghiệp, các cơ quan đơn vị sử dụng hiệu quả hệ thống phần mềm một cửa.
Góp phần nâng cao số lượng hồ sơ xử lý trực tuyến, đặc biệt đem tới sự tiện lợi nhanh chóng và sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp khi làm các thủ tục về hành chính.
Theo đó, Công an Tp Hcm sẽ thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử, cung cấp 100% các dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịchvucông.bocôngan.gov.vn.
Và làm theo các bước hướng dẫn là đã hoàn thành việc nộp hồ sơ.
Thay vì ở mức độ 3, sau khi hoàn tất nộp hồ sơ trực tuyến, người dân sẽ đi tới nơi cấp để nhận kết quả hoặc nhận qua đường bưu điện về địa chỉ đã đăng ký có tính cước.
Thì ở độ 4, người dân sẽ nắm được tiến độ giải quyết và nhận kết quả trực tuyến. Như vậy giảm hẳn việc đi lại cũng như thời gian của người dân doanh nghiệp.
Riêng đối với công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, do có tính chất đặc thù liên quan đến mọi tổ chức cá nhân.
Nên phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ duy trì thủ tục ở cả cấp độ 3 và 4.